Sáng nay 12 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở lại phiên phúc thẩm xét xử Hoàng Công Lương.
Và bốn bị cáo liên quan vụ chạy thận nhân tạo làm chết 8 người xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh này sau một tháng tạm hoãn.
Và tại phiên phúc thẩm này, bị cáo Hoàng Công Lương đã thừa nhận tội vô ý làm chết người và xin giảm nhẹ hình phạt.
Diễn biến mới nhất tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho biết trong thời gian kháng cáo.
Bị cáo Hoàng Công Lương đã gửi 3 đơn kháng cáo cho hội đồng xét xử với 3 nội dung khác nhau.
Kêu oan, xin miễn trách nhiệm hình sự, xin xem xét lại tội danh và giảm hình phạt, xin được hưởng án treo.
Tuy nhiên, ngay tại tòa, Hoàng Công Lương xin hội đồng xét xử rút lại phần xem xét tội danh vô ý làm chết người.
Tại phiên phúc thẩm lần này, hội đồng xét xử khẳng định bị cáo Hoàng Công Lương là người có trách nhiệm tại đơn nguyên chạy thận nhân tạo.
Khi nghe điều dưỡng nói mà chưa có kết quả xét nghiệm đã cho máy lọc thận vận hành là việc làm rất ẩu.
Chỉ làm theo thói quen, dựa lòng tin với đồng nghiệp đã gây ra hậu quả khiến nhiều bệnh nhân tử vong.
Trong một diễn biến khác, 9 gia đình người bị hại xin miễn giảm án cho bị cáo Hoàng Công Lương.
Và đề nghị hội đồng xét xử cho Hoàng Công Lương được hưởng án treo.
Đại diện phía người bị hại không xin giảm án cho 4 bị cáo còn lại.